Từ ngày mai, khối không khí lạnh sẽ suy yếu nhường chỗ cho vùng áp thấp từ phía tây.
Phát triển và mở rộng dần nên mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi với lượng không đáng kể.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, còn ban ngày thì bắt đầu có nắng trở lại, cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
3 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ ở mức là 20 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Với nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần, cao nhất trong ngày mai ở mức là 27 ba mươi độ.
Và tiếp tục tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Sự mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây cũng khiến cho mưa trên khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giảm nhanh.
Dự báo trong 3 ngày tới tại đây, trạng thái là ít mưa, ngày có nắng với thời gian và cường độ nắng tăng dần.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Và nhiệt độ tiếp tục tăng lên trong ngày mười.
7 tháng 4 và đến ngày 18 tháng 4 thì nắng nóng sẽ lan ra với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến ở mức là 33 ba mươi sáu độ, có nơi là trên 37 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Nên nhiệt độ tại đây cũng trên đà tăng dần.
Hôm nay và ngày mai giao động ở mức là từ 23 đến 33 độ và sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong những ngày tiếp theo.
Vùng cao Tây Nguyên 2 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, mưa to.
Từ ngày 18 thì mưa trên khu vực có xu hướng giảm, chỉ còn xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Tuy nhiên, nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông còn tiềm ẩn.
Nên người dân tại đây cần lưu ý phòng tránh.
Nên nhiệt độ trên khu vực không có sự biến động đáng kể, đạt ở mức là 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, mưa rông rải rác cũng sẽ tiếp tục duy trì trên khu vực này trong 2 ngày tới.
Sau đó mưa sẽ giảm dần, nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Có thể tiềm ẩn trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giao động ở mức là 24 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.